Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản 4710 yêu cầu các quận huyện kiểm điểm, rút kinh nghiệm rà soát và báo cáo việc chưa xử lý dứt điểm các trường hợp vi phạm trật tự xây dựng. Và trong quá trình thẩm định, không xem xét đề xuất giao dự án mới hoặc điều chỉnh dự án đối với nhà thầu vi phạm về trật tự xây dựng.
Xét báo cáo của Sở Xây dựng về kết quả xử lý các công trình vi phạm trật tự xây dựng còn tồn đọng năm 2016, năm 2015-2016 trên địa bàn thành phố, từ tháng 5 năm 2019 đến nay mới xử lý được 2 trên 40 trường hợp, còn tồn đọng 38 trường hợp chưa xử lý, không đạt.
xếp báo cáo của sở xây dựng về kết quả xử lý các công trình vi phạm trật tự xây dựng còn tồn động năm hành mười sáu
Để đôn đốc, hướng dẫn hoàn thiện hồ sơ, giải quyết các thủ tục quy định.